Bước sang ngày làm việc thứ ba, kỳ họp thứ 12, Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn của các đại biểu đã tập trung giải quyết những vấn đề nóng mà cử tri thành phố đang quan tâm.
Sau đây là một số vấn đề nóng được nhiều cử tri và đại biểu quan tâm và được truyền hình nhân dân ghi nhận tại kỳ họp.
Các đại biểu đã tập trung giải quyết những vấn đề nóng, những bức xúc của người dân, đặc biệt về việc thu hồi đất thực hiện các dự án kéo dài, làm ảnh hưởng đến đời sống và sinh hoạt của người dân.
Các chính sách đền bù, hỗ trợ tái định cư khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Vòng rồi lấy ý kiến nhiều sở ngành nữa thì tôi rất là mong các sở ngành có liên quan thì cố gắng làm sao tạo điều kiện tốt nhất, nhanh nhất để các chủ đầu tư có thể có được cái thủ tục hành chính. Vấn đề nóng mà nhiều đại biểu đặt ra là tình trạng ngập nước còn chậm khắc phục đã gây thiệt hại khá nhiều về vật chất và gây khó khăn cho đời sống sinh hoạt hàng ngày của người dân.
Bên cạnh đó, tình trạng ô nhiễm, ùn tắc giao thông, an toàn vệ sinh thực phẩm, công tác thông tin, vận động nhân dân chưa kịp thời, còn chủ quan để xảy ra một số vụ đáng tiếc về an ninh trật tự.
Trong cái thời điểm hiện nay có nên chăng thành lập một cái lực lượng về cảnh sát môi trường sau khi mà mình đã hoàn thiện hết mọi thứ và đã hướng dẫn người dân mà người ta vẫn chưa làm tốt thì mình cần có một cái lực lượng để mà giám sát, kiểm tra và xử phạt.
Thưa quý vị là trong 12 phòng khám của Trung Quốc.
Chúng tôi đánh giá là chỉ có một phòng khám là đạt được trên 2,5, tức là 2,69 điểm thôi, trên 5 điểm. Còn 11 phòng khám lại là có khoảng 2 điểm.
Đặc biệt, tình trạng một số phòng khám nước ngoài có hiện tượng giá cả không đi kèm với chất lượng và có sự tiếp tay của một số bác sĩ trong nước.
Công tác cải cách hành chính chưa đồng bộ, có lĩnh vực, bộ phận còn chậm, vẫn còn những cán bộ chưa thực hiện đầy đủ chức trách nhiệm vụ trong giải quyết hồ sơ công vụ.
Thái độ phục vụ nhân dân, doanh nghiệp chưa thật tốt, còn gây phiền hà, nhũng nhiễu, vòi vĩnh.
Hiện nay đang được thành phố chỉ đạo tập trung giải quyết khẩn trương, giải quyết có tình, có lý, phù hợp quy định pháp luật.